Liên quan đến kiểm tra tình trạng phá rừng ở khu vực vành đai biên giới xã Ea O, huyện Iagrai, tỉnh Gia Lai.
Hôm nay, Cục Kiểm lâm đã có văn bản gửi các đơn vị khẩn trương chỉ đạo kiểm tra xử lý vụ việc.
Theo văn bản, Cục Kiểm lâm đã nhận thông tin phản ánh về tình trạng phá rừng tại vành đai biên giới xã Iao, huyện Iagrai.
Đồng thời thông tin nêu trên được một số báo đưa tin.
Để kiểm tra xác minh và xử lý, Cục Kiểm lâm đề nghị Chi cục Kiểm lâm Gia Lai phối hợp với chủ rừng.
Lực lượng bộ đội biên phòng đứng chân trên địa bàn xã Iao, chính quyền địa phương và Chi cục Kiểm lâm vùng 4 tổ chức kiểm tra.
Xác minh thông tin về tình trạng phá rừng tại vành đai biên giới xã Iao và các vùng lân cận để làm rõ mức độ.
Hành vi, đối tượng vi phạm, xử lý nghiêm theo đúng quy định của pháp luật.
Theo ông Hà Công Tài, Chi cục trưởng Chi cục Kiểm lâm vùng 4 thuộc Cục Kiểm lâm.
Thực hiện theo chỉ đạo, trong ngày bảy tháng 3, đơn vị đã cử lực lượng sang tỉnh Gia Lai để phối hợp kiểm tra.
Đến nay vẫn chưa thấy cán bộ của đơn vị báo cáo kết quả.